Tại khu du lịch Mẫu Sơn, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh đã tổ chức khai mạc Liên hoan du lịch Mẫu Sơn năm 2019 với nhiều hoạt động thú vị và ý nghĩa.
Thu hút hàng trăm nghìn lượt khách trong và ngoài tỉnh tham dự, thưởng ngoạn, chiêm ngưỡng hình ảnh núi non hùng vĩ trên dãy núi Mẫu Sơn.
Tham quan di chỉ khu linh địa cổ Mẫu Sơn là trung tâm của các hoạt động tôn giáo, tín ngưỡng của các dân tộc nơi đây.
Đây là hoạt động thường niên tạo không khí vui tươi phấn khởi, khuyến khích nhân dân các dân tộc Mẫu Sơn giữ gìn, phát huy bản sắc văn hóa dân tộc.
Nâng cao nhận thức cộng đồng trong phát triển kinh tế, đồng thời là cơ hội để khách du lịch được trải nghiệm tìm hiểu các sản phẩm du lịch đặc trưng của Mẫu Sơn.
Thu hút ngày càng đông đảo lượng khách đến với Mẫu Sơn.